Công an tp Hồ Chí Minh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Trần Bửu Tùng, quê ở tỉnh Kiên Giang.
Là giám đốc trung tâm đăng kiểm 5019D nằm ở đường Hồ Văn Long, phường Tân Tạo về tội nhận hối lộ.
Cùng khởi tố về tội danh trên còn có Nguyễn Huỳnh Phong là phó giám đốc và Nguyễn Quỳnh Tuân.
Nguyễn Văn Cường, Trần Minh Hiếu cùng là đăng kiểm viên.
Công an cũng khởi tố ông Nguyễn Tấn Thành về tội đưa hối lộ.
Trung tâm đăng kiểm 5019D là của tư nhân thuộc công ty cổ phần An Phú.
Viện trụ sở chính là tại đường Trần Hưng Đạo, phường 7, quận 5 do ông Trần Bửu Tùng làm đại diện pháp luật.
Đây là tiến trình mới trong quá trình mở rộng điều tra về tiêu cực ở các trung tâm đăng kiểm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam do Công an thành phố Hồ Chí Minh làm chủ công.
Mới đây, công an thành.
Phố Hồ Chí Minh thông tin đã khởi tố bắt tạm giam 43 người về các tội môi giới hối lộ.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã phối hợp cùng Công an thành phố Hà Nội, Bộ Công an.
Khám xét phòng kiểm định của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Thu giữ nhiều tài liệu, máy móc và mời nhiều người về làm việc.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng gần 50 người.
Tại tỉnh Nghệ An, Tòa án Nhân dân thị xã Thái Hòa tiến hành xét xử lưu động.
Ba bị cáo là Nguyễn Văn Tiến, Hồ Mạnh Hùng và Phan Thị Thu Hằng.
Trong vụ án tàng trữ và buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó Tiến bị bắt quả tang đang trên đường vận chuyển pháo.
Từ Quảng Trị về thị xã Thái Hòa để tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ là 80 hộp pháo nổ loại 36 quả, có tổng trọng lượng là 114 kg.
Một xe ô tô tải. Mở rộng điều tra, hai đối tượng Hùng và Hằng.
Tiếp tục bị bắt về hành vi buôn bán tàng trữ trái phép, thu 140 kg pháo.
Tổng khối lượng pháo bị thu giữ là 248,4 kg.
Các đối tượng khai mua số pháo trên ở cửa khẩu tỉnh Quảng Trị.
Mang về thị xã Thái Hòa để bán kiếm lời dịp Tết.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tiến 8 năm 9 tháng tù giam.
Bị cáo Phan Thị Thu Hằng 8 năm 6 tháng tù giam, bị cáo Hồ Mạnh Hùng 5 năm tù giam.
Ngày 30 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện thu giữ hơn 6.500.
Bao thuốc lá điếu các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào lúc 6 giờ 30 phút ngày 25 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế phát hiện.
Hoàng Văn Hiếu trú tại 223 đường Lê Duẩn, thành phố Huế, vận chuyển và giao 1.490 bao thuốc lá điếu.
Nhãn hiệu Jet không có hóa đơn chứng từ cho Nguyễn Vũ Thu Thúy tại phường An Hòa, thành phố Huế.
Tiến hành kiểm tra nhà ở của Nguyễn Vũ Thu Thúy, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ.
Thêm 5.130 bao thuốc lá các loại như là Jet, Capri, Se, Hero 555 không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ tăng vật liên quan để phục vụ công tác điều tra, xử lý theo quy định.
Kẹo trái cây, kẹo son môi, kẹo nổ, hạt hướng dương, chân cánh gà, nội tạng đông lạnh và giò chả.
Hơn 4 tấn hàng hóa là thực phẩm không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hết hạn sử dụng, thậm chí đã chuyển màu, bốc mùi hôi thối, chuẩn bị được tuồn ra thị trường.
Vừa được phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Phú Thọ phát hiện thời gian qua.
Đây đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về vệ sinh an toàn thực phẩm dịp cận Tết và sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Đây là xe ô tô biển kiểm soát 24H 10024 do Triệu Văn Tuế, sinh năm 1989.
chú tại xã Vĩnh Lạc.
Huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái điều khiển, đang vận chuyển hơn 2 tấn hàng hóa.
Tại thời điểm kiểm tra, tất cả các loại hàng hóa này đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Trên bao bì đều in chữ nước ngoài, không có tem phụ tiếng Việt. Đây là những mặt hàng được trẻ em rất ưa thích. Tôi nhận chở hàng từ Lào Cai về ngã ba Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc và về đến Phú Thọ thì đã bị công an tỉnh Phú Thọ thu giữ. Em không biết tên người thuê em, em chỉ gặp ở quán nước và anh ấy bảo là gần Tết rồi tiện đi xuôi thì chở cho anh thì em cũng tiện chuyến.
trên bao bì đều in chữ nước ngoài không có tên phụ tiếng việt

tôi nhận trở hàng từ lào cai về nga ba vĩnh tường vĩnh khúc và về đến phú thọ
thì đã bị công an tỉnh phú thọ thu giữ
Phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, nói không với các loại thực phẩm bẩn, các sản phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.

phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh phú thọ đã tập trung lực lượng
tăng cường công tác nắm tình hình
Đón năm mới sẽ đông đúc, nguy cơ ùn tắc kéo dài do nhiều người đi chơi lễ Tết Dương lịch 2023. Trong ngày đầu nghỉ lễ, toàn quốc xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông, tập trung chủ yếu trên các tuyến đường bộ với 25 vụ, làm chết 13 người, bị thương 11 người.
Vụ tai nạn còn lại được ghi nhận xảy ra trên đường sắt tại Bình Dương. Con số vừa được Cục Cảnh sát Giao thông cập nhật thông tin trong chiều tối nay.
Cũng trên các tuyến đường bộ, qua tuần tra kiểm tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện xử lý 8.365 trường hợp vi phạm giao thông, phạt tiền hơn 14 tỷ đồng.
Trong đó riêng đối với những vi phạm được nhận định là nguyên nhân chính dẫn tới các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng là nồng độ cồn lên tới 1.252 trường hợp và vi phạm về tốc độ là 1.304 trường hợp.
Ngoài ra còn nhiều vi phạm khác liên quan đến việc tài xế sử dụng ma túy cũng như cơi nới thùng xe quá khổ quá tải.
Trên các tuyến đường sắt, lực lượng cảnh sát giao thông cũng phát hiện xử lý 11 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 20 triệu đồng.
Đối với tuyến đường thủy, lực lượng thủy đoàn của Cục Cảnh sát Giao thông cũng như Cảnh sát Giao thông các địa phương qua tuần tra đã xử phạt 117 trường hợp, phạt tiền hơn 100 triệu đồng.
Hà Nội sẽ không bắn pháo hoa vào dịp Tết Dương lịch năm nay, nhưng vào tối ngày hôm qua, không gian đi bộ mới nhất của Hà Nội là phố Trần Nhân Tông đã chính thức đi vào hoạt động.
Người dân thủ đô đã tỏ ra rất thích thú khi có thêm điểm vui chơi trong dịp cuối năm.
không gian đi bộ
không gian đi bộ đang được triển khai trong dịp cuối năm
Đoạn 1 gồm đoạn tuyến phố Trần Nhân Tông từ nút giao với phố Quang Trung đến ngã năm Trần Bình Trọng.
Trục chính công viên Thống Nhất và toàn khu vực vườn hoa cây xanh, đường dạo quanh Hồ Thiền Quang.
Tổng chiều dài tuyến phố đi bộ khoảng 1,6 km.
Trong giai đoạn này, không gian đi bộ hoạt động từ thứ bảy đến chủ nhật hàng tuần và các ngày lễ.
Ngay trong buổi tối đầu tiên đi vào hoạt động, không gian đi bộ Trần Nhân Tông đã thu hút được lượng lớn du khách đến trải nghiệm.
Nhiều người đã tỏ ra vô cùng thích thú khi được cùng bạn bè và người thân chơi những trò chơi dân gian và thưởng thức đặc sản tại nhiều vùng miền tại đây.
Hà Nội kỳ vọng với việc đưa vào hoạt động không gian đi bộ sẽ góp phần quan trọng phát huy giá trị không gian văn hóa.
Lịch sử các di tích, giá trị không gian xanh đô thị, nâng cao chất lượng sống cho người dân.
Và chỉ còn ít giờ nữa là sẽ chính thức bước sang năm mới 2023.
Có lẽ là khoảng khắc trong đêm giao thừa cùng với lễ hội âm nhạc Countdown.
Thì cũng chính là giây phút được người dân mong chờ nhất.
Bởi sau hơn 2 năm ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Thì năm nay người dân mới lại được tham gia các sự kiện văn hóa lễ hội để chào đón năm mới.
Và giờ đây mọi công tác chuẩn bị cũng đã sẵn sàng và hứa hẹn sẽ mang lại cho người dân một đêm giao thừa an toàn và nhiều cảm xúc.
Xác định đêm giao thừa, lượng người đổ về khu vực Hồ Gươm để tham gia các sự kiện văn hóa, lễ hội âm nhạc cũng sẽ tăng cao.
Nên lực lượng công an thành phố Hà Nội cũng như các quận, phường đã đảm bảo trực 100% quân số trước, trong và sau đêm giao thừa.
Tiến hành tuần tra khép kín địa bàn, kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi phạm tội và vi phạm pháp luật, không để xảy ra phức tạp trong đêm giao thừa.
Thực hiện phương án đảm bảo an ninh trật tự, chương trình tổ chức cao đao đếm ngược chào năm mới.
2023 thì công an phường Hàng Trống nói riêng và công an quận Hoàn Kiếm nói chung thực hiện ý kiến chỉ đạo của công an thành phố thực hiện.
Phương án của công an quận Hoàn Kiếm trong đó là sẽ tổ chức phân luồng từ xa để đảm bảo không hạn chế không ùn tắc giao thông.
Đồng thời triển khai các tổ công tác để phòng ngừa các pháp hình sự, trộm cắp tài sản, đặc biệt là khu vực tổ chức sự kiện nơi tập trung đông người.
Bên cạnh lễ hội đếm ngược tại Hồ Gươm, công viên Thống Nhất, người dân thủ đô còn có thể đón năm mới tại lễ hội đếm ngược Ecopark.
Tại đây công tác chuẩn bị đã sẵn sàng, công nhân cũng đang gấp rút thi công sân khấu và trang trí những con đường hoa.
Để người dân không chỉ thưởng thức một đêm giao thừa bùng nổ mà còn đắm mình trong những cung đường hoa rực rỡ ngập tràn sắc xuân trong những ngày Tết đến xuân về.
Đến đây thấy các công tác chuẩn bị vườn hoa rồi đường hoa rất là đẹp, rất là thích nên mà mình đến đây là chụp ảnh khắp nơi rồi.
Công tác chuẩn bị đã gần như hoàn tất để chào đón năm mới.
Mình thấy là cũng ngập tràn sắc xuân nhưng chắc chắn là khi mà xong ấy thì nó sẽ rực rỡ và đẹp hơn bây.

Vì mình làm trong công tác giáo dục nên là vì thế thì mình rất là mong muốn là có một cái năm mới ấm no hạnh phúc cho toàn người dân.
Và nhất là không có những cái dịch bệnh Covid như năm vừa qua để cho học sinh đỡ vất vả.
Có thể nói đến thời điểm hiện tại, mọi công tác chuẩn bị cho lễ hội đếm ngược trong đêm giao thừa tại Hà Nội đã hoàn tất.
Đây sẽ là dịp để các gia đình, bạn trẻ say sưa hết mình trong không khí sôi động, thư giãn và thăng hoa cùng âm nhạc cảm xúc, lưu dấu khoảnh khắc đón năm mới.
Thật đặc biệt.
Vâng, và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24.
Kính thưa quý vị, chỉ còn vài giờ nữa là năm 2022 sẽ qua đi, chào đón Tết Dương lịch năm 2023.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức bắn pháo hoa.
Vào thời khắc chuyển giao năm mới tại hai điểm là đường hầm sông Sài Gòn và công viên văn hóa Đầm Sen. Hiện công tác chuẩn bị đã hoàn tất và sẵn sàng.
Tại các trận địa pháo hoa chào đón năm mới, công tác lắp đặt các hệ thống trận địa pháo hoa đã được triển khai hoàn tất.
Hàng nghìn quả pháo hoa tầm cao và tầm thấp đã được bố trí sẵn sàng trận địa tại điểm bắn nóc hầm sông Sài Gòn và công viên văn hóa Đầm Sen.
Tại mỗi trận địa pháo hoa đều được Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh cùng các lực lượng công an, dân quân tự vệ, y tế tham gia phục vụ bắn pháo hoa dựng hàng rào, che phong bạc, bảo vệ nghiêm ngặt.
Về công tác bảo đảm an toàn thì chúng tôi đã xây dựng phương án và huy động lực lượng phối hợp với công an và chính quyền các địa phương.
Ban chỉ huy quân sự thành phố Tự Đức và 21 quận huyện bảo đảm tuyệt đối an toàn hai điểm bắn pháo hoa.
Cũng như là các cái khu vực.
Vui chơi lễ hội trong địa bàn thành phố.
Hiện tại chúng tôi đang tổ chức thực hiện các cái công việc còn lại để tổ chức bảo đảm làm sao đúng cái tiến độ và thời gian cho cái buổi trình diễn pháo hoa đêm ngày hôm nay.
Trong cái thời khắc đón chào năm mới năm 2024.
Chương trình bắn pháo hoa nghệ thuật chào đón Tết Dương lịch năm 2023 đêm nay sẽ diễn ra trong 15 phút.
Từ 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2023, tại điểm bắn tầm cao ở đường hầm sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức.
Và bắn tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11.
Việc tổ chức bắn pháo hoa nhằm góp phần lan tỏa không khí vui tươi phấn khởi đón chào năm mới.
Cũng như phục vụ nhu cầu vui chơi giải trí tinh thần của người dân và du khách.
Trong sáng ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Dương lịch năm 2024.
Tại các khu vực cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh, lượng phương tiện tham gia giao thông đã tăng cao.
Đáng chú ý nhất là tuyến cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Và đây là tuyến chính từ thành phố di chuyển đến các điểm du lịch nghỉ dưỡng Đà Lạt, Phan Thiết, Vũng Tàu.
Nên lượng phương tiện đổ về rất lớn.
So với cùng thời điểm các năm trước, những ngày này trên tuyến cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Thường xảy ra ủng tắc nhiều cây số và kéo dài nhiều giờ.
Thì hôm nay tình trạng đó đã được cải thiện.
Theo ghi nhận từ lúc 10 giờ sáng, lượng phương tiện bắt đầu đổ về trạm thu phí Long Phước.
Hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Đồng Nai ngày càng nhiều.
Đến gần 11 giờ, các phương tiện đã nối đuôi nhau kéo dài hơn 1 km.
Nhưng vẫn có thể di chuyển chậm với tốc độ khoảng từ 20 đến 30 km trên giờ.
Các phương tiện di chuyển được khả quan như vậy trong ngày đầu của cao điểm.
Là do thời gian qua, tuyến cao tốc này đã áp dụng thu phí không dừng.
Điều này giúp các xe qua trạm mất rất ít thời gian nên đã hạn chế tối đa các nguyên nhân dẫn tới ủng tắc.
Dù không được như kỳ vọng, nhưng một số lái xe cũng cảm thấy dễ chấp nhận hơn so với thời gian trước. Cao tốc nói chung ổn, bình thường.
Không có gì bị kẹt hết.
Trạm thu phí đây khoảng độ 2 cây là nó đi tốc độ chậm lại.
Tốc độ xe nó vẫn di chuyển vẫn nhanh hơn.
Chứ đợt trước thì nó rất là kẹt cứng.
Cho nên là cái đợt này thì chạy thì nó tuy rằng tốc độ nó chậm nhưng mà không có kẹt lắm.
Nằm trong kế hoạch thực hiện các công tác đảm bảo trực tự an toàn giao thông trong cao điểm Tết Dương lịch.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã huy động tối đa quân số.
Tổ chức phối hợp với công an các tỉnh thành giáp ranh để có biện pháp sớm ngăn chặn các nguy cơ gây ra ủng tắc.
Các đơn vị cấp độ thuộc Cục Cảnh sát Giao thông trực tiếp thực hiện công tác tuần tra, kiểm tra kịp thời xử lý các hành vi vi phạm.
Ngăn ngừa nguy cơ tai nạn và giải quyết nhanh chóng khi có tai nạn xảy ra.
Tết Dương lịch cũng như Tết âm lịch, đơn vị đội 6 đã triển khai 100% lực lượng trên tuyến.
Một là tuần tra kiểm soát lưu động, xử lý vi phạm đối với các phương tiện.
Vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Cũng như chúng tôi đã phối hợp với đội cảnh sát giao thông Cát Lái tại km số 0 500 từ hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Đồng Nai.
Để chúng tôi giải quyết các cái ùn ứ khi có sự cố ở trên tuyến, chúng tôi sẽ có sự chỉ đạo và để phân luồng phân tuyến từ xa.
Ghi nhận chung ở khu vực cửa ngõ phía đông của thành phố Hồ Chí Minh trong ngày đầu nghỉ lễ.
Cũng cho thấy một số điểm tuyến đường đông xe nhưng không có ủng tắc.
Riêng tại tuyến quốc lộ 51.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đi Vũng Tàu vốn thường hay kẹt xe trong các cao điểm lễ Tết.
Nhưng hôm nay giao thông cũng hết sức thuận lợi cho việc đi lại của người dân.
Một trong những nguyên nhân quan trọng để đạt được những kết quả tích cực về phát triển kinh tế xã hội.
Ở thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2022 là có sự đóng góp hết sức to lớn của lực lượng công an.
Trong việc giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Trên địa bàn.
Trong năm 2022, tình hình trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được đảm bảo.
Số vụ phạm tội về trật tự xã hội được kéo giảm 156 vụ.
Điều tra khám phá 3.171 vụ, đạt 74,33%, bắt 4.972 người.
Triệt phá nhiều đường dây tổ chức cá độ bóng đá qua mạng với số tiền giao dịch hơn 700 tỷ đồng.
Các tổ chức cho vay với thủ đoạn khủng bố người vay và người thân.
Trong năm 2022, tội phạm xâm phạm sở hữu như cướp, cướp giật, trộm tài sản được kéo giảm mạnh.
So với năm 2019 trước dịch Covid-19 là giảm 279 vụ.
Về tội phạm ma túy trong năm 2022, Công an tp Hcm đã đấu tranh khám phá 1.294 vụ.
Bắt giữ 4.074 đối tượng, thu giữ 91,694 kg heroin, 313,486 cocaine, 147,414 kg cần sa.
Kg ma túy tổng hợp, 12 khẩu súng, 127 viên đạn, 6 dao tự chế, 18 ô tô, 663 xe máy.
Công an tp Hcm cũng đã kéo giảm mạnh tai nạn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa ở cả ba tiêu chí.
Năm 2022 trên địa bàn thành phố xảy ra 2.011 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm 630 người chết, 1.321 người bị thương.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tp Hcm đã triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ, qua đó đã kiềm chế kéo giảm số vụ cháy so với cùng kỳ năm trước dịch Covid-19 năm 2020.
Trong thời gian tới, Công an tp Hcm cũng tập trung vào 6 công tác trọng tâm.
Nổi bật như tiếp tục trấn áp mạnh tội phạm có tổ chức, nhất là tội phạm liên quan tính dụng đen.
Tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ gây án, tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội.
Tội phạm xâm phạm sở hữu như trộm cắp, cướp, cướp giật, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích sau khi sử dụng rượu bia.
Các tệ nạn cờ bạc, đá gà, mại dâm, tạo môi trường xã hội lành mạnh.
Góp phần phục hồi và phát triển kinh tế xã hội của thành phố nói riêng và cả nước nói chung.